Đưa ra thông tin gian dối có thể chạy quyết định chấp thuận đầu tư dự án bến du thuyền khu vực cảng sông Hàn, thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Nho Cầm, trú tại quận Hải Châu đã lừa đảo người dân chiếm đoạt số tiền 20 tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiến hành khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2018, biết Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có chủ trương kêu gọi đầu tư dự án bến du thuyền khu vực cảng sông Hàn.
Một người đàn ông trú tại thành phố Đà Nẵng muốn đầu tư vào dự án này đã đến gặp Cầm và được đối tượng yêu cầu lập một tài khoản chung với số tiền 20 tỷ đồng.
Và giao kèo sẽ chỉ được giải ngân khi được chấp thuận chủ trương đầu tư.
Để rút được tiền nhanh, Cầm liên tục hối thúc nạn nhân giải ngân 20 tỷ đồng để lo đẩy nhanh tiến độ cấp giấy chứng nhận đầu tư dự án.
Tuy nhiên, quá hạn đã lâu mà vẫn không thấy Cầm xuất hiện, nạn nhân mới biết mình bị lừa nên trình báo cơ quan công an.